Hiện ở các tỉnh phía Nam đang là cao điểm của mùa khô nên nguy cơ cháy rừng là rất cao.
Trong đó có những khu vực đang ở mức cảnh báo cấp 5, cấp cực kỳ nguy hiểm.
Tại Đồng Nai, việc phòng chống cháy rừng, nhất là tại khu vực rừng đặc dụng.
Đã và đang được lực lượng chức năng tập trung thực hiện.
Một buổi kiểm tra phòng chống cháy rừng tại khu vực rừng đặc dụng khu bảo tồn thiên nhiên văn hóa Đồng Nai.
Nơi đang có mức cảnh báo cháy cấp 5.
Tại đây, ngoài việc thực hiện các biện pháp phòng cháy, lực lượng kiểm lâm còn đẩy mạnh tuyên truyền.
Vận động người dân không đốt rừng để lấy đất sản xuất cũng như mang các vật liệu dễ cháy vào rừng.
Bởi lẽ khu vực rừng ở khu bảo tồn thiên nhiên văn hóa Đồng Nai hiện vẫn còn nhiều hộ dân sinh sống đan xen. Đầu mùa khô thì trạm kiểm lâm ở khu bảo tồn.
Có tuyên truyền cho bà con mình phát những cái thực bì cỏ rác và thu gom cách xa cái rừng tự nhiên mà đốt. Mà trước khi đốt thì cũng báo với trạm, nếu như có để trạm lỡ mà có chuyện nó lây lan là trạm kịp thời là chữa và coi như.
Khu bảo tồn thiên nhiên văn hóa Đồng Nai đang quản lý trên 67 hectare rừng.
Đây là một trong những khu rừng đặc dụng có diện tích tự nhiên lớn nhất Việt Nam.
Với hệ sinh thái rừng đặc trưng, được xem là lá phổi của vùng Đông Nam Bộ.
Để chủ động phòng chống nguy cơ xảy ra cháy rừng từ đầu mùa khô đến nay.
Khu bảo tồn đã trang bị thêm nhiều máy móc, thiết bị hỗ trợ cho lực lượng kiểm lâm.
Đồng thời lập hàng chục điểm gác, cử người túc trực 24 trên 24 giờ.
Ngoài ra, tại các điểm rừng có nguy cơ cháy cao, khu bảo tồn yêu cầu các kiểm lâm viên.
Thực hiện các biện pháp phát dọn thực bì, đốt chủ động tại các khu vực đã lên kế hoạch.
Tác mà phòng cháy rừng là chủ yếu thì trên toàn khu vực của khu bảo tồn có bố trí 66 điểm gác.
Trong thời kỳ cao điểm này thì chúng tôi tổ chức là trực tuần tra là 24/24.
Để kịp thời phát hiện, ngăn chặn tình trạng cháy rừng xảy ra.
Song song với việc đó thì cũng tổ chức tuyên truyền vận động người dân tham gia thực hiện tốt công tác phòng cháy chữa cháy rừng.
Ký cam kết về công tác quản lý bảo vệ rừng và phòng cháy chữa cháy rừng với hơn một.
Hiện đang là thời điểm nắng nóng gai gắt nhất nên nguy cơ cháy rừng tại Đồng Nai là rất cao.
Do đó, ngoài việc đẩy mạnh các biện pháp phòng ngừa, nâng cao tinh thần trách nhiệm của các lực lượng chuyên môn.
Thì mỗi người dân, nhất là các hộ sống gần rừng, cần nâng cao ý thức, tích cực thực hiện phòng chống cháy rừng.